Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, sáng ngày 3 tháng 2, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã tổ chức trưng bày chuyên đề.
Năm Đảng Cộng sản Việt Nam, những mốc son lịch sử, giới thiệu hơn 200 tài liệu, hiện vật và hình ảnh tiêu biểu về quá trình thành lập và phát triển của Đảng ta.
Trưng bày gồm 3 phần: sự ra đời của Đảng Cộng sản Việt Nam năm 1930, những mốc son lịch sử 1930-2020, xây dựng tổ chức Đảng vững mạnh.
Đặc biệt, có một số hiện vật quý hiếm như tác phẩm Đường Cách Mệnh của lãnh tụ Nguyễn Ái Quốc, các văn kiện nghị quyết của Đảng và nhóm hiện vật của nhân dân dùng để nuôi giấu, bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng trước năm 1900.
Thông qua trưng bày, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia mong muốn giúp công chúng tham quan, đặc biệt là thế hệ trẻ, hiểu biết sâu sắc thêm về lịch sử ra đời, phát triển, vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Từ đó tăng thêm lòng tin tưởng và tự hào về Đảng, nhận thức đầy đủ hơn trách nhiệm của thế hệ trẻ hôm nay, góp sức mình vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trưng bày mở cửa từ ngày 3 tháng 2 năm 2020 đến giữa tháng 4 năm 2020 tại số 25 Tông Đản, Hoàn Kiếm, Hà Nội.